Trong hai ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 6 vừa qua, lợi dụng tâm lý nhẹ dạ cả tin của nhiều thanh thiếu niên.
Phụ nữ ở thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Một số đối tượng xấu đã lôi kéo người dân tụ tập và có các hành vi quá khích, manh động, gây dối an ninh trật tự.
Tình trạng này gây bức xúc cho rất nhiều người dân ở địa phương và cho rằng đây là những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Cần phải được xử lý nghiêm.